Sau khi chương trình lắp đặt camera trên xe buýt nhằm ngăn chặn nạn móc túi gây rối trật tự công cộng và đảm bảo tối đa quyền lợi của hành khách được chạy thí điểm.
Thì cho đến nay hầu hết các đơn vị vận tải xe buýt đều đã thống nhất chủ trương và tiến hành lắp đặt trên phương tiện của mình.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành.
Phố Hồ Chí Minh. Toàn thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 2.800 xe buýt hoạt động trên 107 tuyến có trợ giá và khoảng 400 xe hoạt động trên 32 tuyến không trợ giá.
Theo kế hoạch, Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công sẽ lắp đặt 3 camera trên mỗi xe buýt.
Hai chiếc bên trong, chiếc còn lại gắn ở đầu xe để theo dõi hành trình và việc đón trả khách.
Những xe buýt mới đầu tư theo đề án 1.680 xe theo quyết định 2545 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hoặc doanh nghiệp tự đầu tư mới cũng bắt buộc phải lắp đặt camera.
Từ quý 3 năm nay, việc lắp đặt được tiến hành và hoàn thành vào quý 4 năm 2020.
Theo kế hoạch này, các đơn vị vận tải phải thống nhất được lộ trình, số lượng xe buýt dự kiến lắp đặt trong từng giai đoạn để có báo cáo cụ thể.
Thì đơn vị đã lắp đặt 52 xe buýt có gắn camera trên tuyến số 33 từ An Sương Đại học Quốc gia.
Và hiện tại thì đơn vị đang tiến hành lắp đặt cho 3 tuyến tiếp tục là tuyến 41 từ bến xe An Sương.
Đi bến xe miền Tây, tuyến 122 từ bến xe An Sương đi Tân Quy và tuyến 94 từ bến xe Chợ Lớn đi bến xe Củ Chi.
Theo Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc lắp đặt camera trên xe buýt ngoài giúp doanh nghiệp vận tải kiểm soát sản lượng, nâng cao chất lượng phục vụ.
Còn góp phần chống nạn quấy rối tình dục, trộm cắp, móc túi như phản ánh của người dân trong thời gian qua.
Trước đó, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã nêu số liệu khảo sát của tổ chức ActionAid.
Về tình trạng quấy rối tình dục nơi công cộng ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Theo đó, 31% nữ sinh từng bị quấy rối trên xe buýt.
Kết quả phần nào phản ánh nguy cơ xâm hại về thân thể và nhân phẩm.
Gây tổn thương về tâm lý, tình cảm và sức khỏe của phụ nữ khi sử dụng dịch vụ công cộng.
Do đó, việc lắp đặt camera sẽ là một trong những giải pháp để hạn chế được những tình trạng trên.
Trên cái hệ thống xe của mình á, được gắn camera thì tôi chạy xe rất là yên tâm.
Tất cả mọi chuyện mà xảy ra trên chuyến xe đó thì được ghi hình lại.
Nếu có cái gì khúc mắc thì chủ quản đơn vị sẽ giúp đỡ chúng tôi rất nhiều.
Thứ hai nữa là rất an toàn cho hành khách thì vì có một số những cái vấn đề mà trộm cắp trên xe thì giảm hẳn, không, gần như không có.
Cho nên tôi chạy xe rất an tâm.
Ngày xưa thì như tiếp viên bán vé rồi có những thái độ như với hành khách như lớn tiếng hay là cái gì đó.
Ngày nay có camera ghi hình lại bất cứ gì thì người tiếp viên thì cũng được ghi hình lại là nên cách thái độ cư xử rồi nó khác hẳn liền.
An ninh trật tự thì rõ rệt là thấy là có khác liền.
Lên xe, khách lên xe lúc nào cũng nghiêm túc, chấp hành nghiêm chỉnh.
Như tệ nạn móc túi này nọ thì thấy nó giảm hẳn đi, không còn luôn.
Vào đây học.
Theo các đơn vị cung cấp camera, kinh phí đầu tư lắp đặt camera trung bình khoảng 13 triệu đồng trên một xe.
Phí vận hành khoảng 400.000 đồng một tháng.
Do đó, nhiều doanh nghiệp sẽ gặp nhiều khó khăn trong việc đầu tư mới.
Trước tình hình này, Trung tâm điều hành hành khách công cộng cho biết sẽ tham mưu cho Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố hỗ trợ cho các doanh nghiệp vận tải đã đầu tư lắp đặt đồng bộ trên xe buýt.
Hoặc đưa nội dung chi phí thiết bị vào để tính toán việc tăng thêm trợ giá.